Kinh tế châu Âu EEC, còn gọi là thị trường chung, đánh dấu một bước tiến quan trọng trong phong trào liên minh kinh tế và chính trị của châu Âu. 60 năm sau, số lượng thành viên của cộng đồng EEC đã tăng từ 6 lên 28 quốc gia. Tuy nhiên, cùng với sự lớn mạnh không ngừng này, Liên minh châu Âu cũng đang phải trải qua một thời kỳ khó khăn với những thách thức được xem là lớn nhất trong 60 năm tồn tại của mình. Chúng tôi muốn thấy một châu Âu mà mọi người dân đều tự hào là người châu Âu và họ thuộc về mảnh đất quê hương này. Tôi muốn thấy một liên bang châu Âu, một cấu trúc bảo đảm mọi người được sống hòa bình, an toàn và tự do.
Sau một thời gian cân nhắc khá dài.
Năm 1973, nước Anh mới gia nhập Liên minh châu Âu và trở thành một trong những trụ cột của liên minh.
Mong ước của cựu Thủ tướng Winston Churchill đã trở thành hiện thực.
Nhưng ít ai ngờ rằng sau 40 năm gắn bó, người dân xứ sở sương mù đã lựa chọn rời khỏi mái nhà chung.
Đánh dấu sự trỗi dậy mạnh mẽ của chủ nghĩa dân túy.
Nhưng điều khiến người ta lo ngại rằng sau Brexit liệu có đến Frexit, Nexit, Itaxit.
Năm 2016, châu Âu sôi sục.
Trong nhiều biến cố và những sự kiện quan trọng chưa từng có tiền lệ.
Khủng hoảng di cư chưa tìm ra lời giải.
Bóng ma khủng bố ngày càng phức tạp, cho tới những lo ngại về chính sách của chính quyền mới tại Mỹ.
Tất cả đang đặt Liên minh châu Âu trước những thách thức an ninh lớn nhất kể từ sau chiến tranh thế giới thứ hai.
Một cơ chế tiền tệ và tài khóa chung khi mỗi nước đều có những vấn đề riêng.
Đã đẩy một loạt các quốc gia như Hy Lạp, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha rơi vào khủng hoảng nợ công trầm trọng.
Các trụ cột như Pháp, Italia cũng rơi vào suy thoái với tỷ lệ thất nghiệp cao.
Từ kinh tế đến các vấn đề chính trị xã hội, EU phải đau đầu để dung hòa một mái nhà quá đông thành viên.
Vấn đề người tị nạn đến giờ vẫn chưa có một tiếng nói chung.
Thêm nữa, hàng loạt các vụ tấn công khủng bố xảy ra tại Pháp, Đức, Bỉ, Anh dưới nhiều cấp độ.
Đã đặt châu Âu vào một cuộc chiến vô cùng khó khăn.
Vấn đề an ninh đã khiến Hiệp ước Schengen, niềm tự hào của EU, bị xem xét lại.
Tương lai của EU sẽ ra sao?
Sách trắng đã được đặt lên bàn họp và các nhà lãnh đạo của các nước thành viên.
Sẽ phải thống nhất một kịch bản trong kỳ họp thượng đỉnh đặc biệt này.
Năm kịch bản được đưa ra tương đương với các mức độ hòa nhập khác nhau và các đường hướng cải tổ EU.
Trong đó, xu thế đang nghiêng về kịch bản một châu Âu đa tốc độ.
Nhưng chính những phản ứng trái chiều gay gắt về sách trắng này lại đang thể hiện sự chia rẽ trong Liên minh châu Âu.
Khiến Chủ tịch Ủy ban châu Âu ông Jean Claude.
Juncker đã phải cố gắng làm dịu không khí căng thẳng.
Khi nói về cái gọi là châu Âu nhiều tốc độ, tôi nhận thấy một số người đã hiểu rằng.
Làm như thế không khác nào dựng lên một ranh giới mới, một bức màn sắt giữa Đông Âu và Tây Âu.
Nhưng đó không phải là ý mà tôi muốn đề xuất.
Tuy vậy, nhiều sự kiện lớn diễn ra trong thời gian qua khiến người dân châu Âu không khỏi lo lắng.
Liên minh là điều tốt khi không có những lề.
Lối, quan liêu như hiện nay, nhiều người không còn muốn liên minh tồn tại nữa.
Vì nó chỉ tốt cho vấn đề chính trị và không mang lại lợi ích cho người dân.
Nhưng tôi cho rằng nếu bỏ đi những lề lối, quan liêu đó thì liên minh là tốt.
Vốn dĩ mục tiêu ban đầu khi thành lập liên minh là đem lại hòa bình cho châu Âu.
Và chúng tôi đã có nó nhiều thập kỷ qua.
Bớt đi những vấn đề hành chính quan liêu mà tập trung cho những vấn đề khác như hòa bình, thịnh vượng.
Các nước trong liên minh đang xa cách nhau và tôi cảm thấy lo lắng.
Vì điều đó.
Phải đối phó với tất cả những vấn đề lớn như khủng hoảng nợ công.
Làn sóng người tị nạn, Brexit và mối quan hệ đồng minh với Mỹ trong tương lai cùng lúc.
Là một thách thức quá lớn mà châu Âu đang phải đương đầu.
Kỷ niệm 60 năm Hiệp ước Rome liệu có là cơ hội để EU nhấn mạnh trở lại?
Các nguyên tắc và giá trị nền tảng của mình.
Câu trả lời đang được dư luận mong đợi.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.